Thời tiết hành khô nên nhanh chóng lan rộng và bùng phát. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Nha Trang đã tiếp cận hiện trường, đưa 25 người cắm trại trên núi xuống dưới, đồng thời tìm biện pháp khống chế đám cháy.